Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhằm phục vụ thi công cầu Thủ Thiêm 2 nối quận 2 với quận 1.
Hàng trăm cây xanh trên tuyến đường Tôn Đức Thắng tiếp tục được đốn hạ.
Di rời đi nơi khác, tạo mặt bằng thông thoáng cho thi công công trình.
Tổng số cây xanh trên đường Tôn Đức Thắng và các đường xung quanh bị ảnh hưởng.
Khi giải phóng mặt bằng xây dựng cầu Thủ Thiêm 2 là 258 cây thuộc 8 loại.
Khu quản lý giao thông đô thị số 1 và công ty cây xanh Thành phố Hồ Chí Minh.
Triển khai di dời 115 cây, đốn hạ 143 cây.
Cây xanh sau khi đốn hạ được thu hồi chế tạo các sản phẩm như bàn, ghế.
Sản phẩm điêu khắc phục vụ công cộng.
Qua gần 3 năm thi công, dự kiến vào ngày 30 tháng 4 năm nay.
Công trình xây dựng cầu Thủ Thiêm 2 có vốn đầu tư 4.260 tỷ đồng sẽ hoàn thành.